Sẽ được chuyển tới quý vị và các bạn ngay sau đây qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Xin mời chị Linh Chi. Vâng, xin chào và cảm ơn chị Thu Thủy và anh Anh Vũ. Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Xin được bắt đầu ngay bản tin ngày hôm nay với một thông tin đáng chú ý chúng tôi vừa nhận được từ Bình Dương.
Sáng ngày hôm nay, một phòng trọ trên địa bàn phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một đã bất ngờ phát nổ.
Vụ nổ đã khiến 4 người trong một gia đình bị thương nặng.
Cụ thể vào khoảng 6 giờ sáng, mọi người nghe thấy tiếng nổ phát ra từ phòng trọ số 8 thuộc khu phố 3, phường Phú Thọ.
Bốn người trong gia đình gồm vợ chồng anh Lê Thanh Phong và chị Trương Thị Hồng Đào.
Cùng hai con nhỏ 10 tuổi và 3 tuổi bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, phòng trọ bị nổ tung nóc, các vật dụng trong phòng bị cháy xém và văng khắp nơi.
Các phòng trọ bên cạnh cũng bị ảnh hưởng làm nứt tường và bung nóc.
Cơ quan công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Những thông tin liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật để chuyển tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ là một thông tin đến từ Nghệ An.
Ngày hôm qua, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã tiến hành bàn giao đối tượng và tang vật vụ án tàng trữ 3 bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp cho công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra xử lý.
Trước đó vào sáng ngày 15 tháng 2, Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với Công an huyện Kỳ Sơn.
Đội kiểm soát phòng chống tội phạm ma túy Cục Hải quan Nghệ An bắt quả tang đối tượng và Bá Cu.
Hay còn gọi là Và Tùng Cu ở xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đang tàng trữ ba bánh heroin, 360 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng, 5 viên đạn.
Trong đó có một viên đã lên nòng, một quả lựu đạn.
Đối tượng khai nhận tàng trữ số lượng ma túy trên để bán kiếm lời.
Hiện Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý. Thưa quý vị.
Trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất vừa qua, Công an tỉnh Hòa Bình đã xuất sắc triệt phá thành công.
Băng nhóm cho vay nặng lãi, xiết nợ theo kiểu xã hội đen.
Và ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 16 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Tiếp nhận đơn trình báo của ông Bùi Văn Bức, 72 tuổi, về việc vào khoảng 9 h 30 phút ngày 8 tháng 1.
Con trai ông là Bùi Thanh Sân, 52 tuổi, trú tại xã Lỗ Sơn, huyện Tân Lạc.
Bị một nhóm đối tượng lạ mặt cưỡng ép đưa lên xe taxi đi đâu không rõ, đến nay chưa về.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an nhanh chóng xác định ông Bùi Thanh Sơn.
Đang bị giam giữ tại quán cầm đồ ở chợ Vó, xóm Tiền Phong, xã Nhân Nghĩa, huyện Lạc Sơn.
Và tổ chức giải cứu thành công. Tôi có vay quán cầm đồ 28 số tiền là 6 triệu đồng để giải quyết một số công việc gia đình. Thế một số tháng đầu thì tôi trả lãi đều. Người đàn ông.
Bảo tôi vào giường trong ôm buồng và quỳ xuống.
Rồi họ dùng thắt lưng da của họ đánh tôi.
Và có ông Tân này thì đánh tôi bằng cái dây thắt lưng và tát.

để độc vào lưng tôi hai cái
bảo tôi vào giường trong khuôn cuồng và quy xuống
Tổ chuyên án đã xác định và bắt giữ 4 đối tượng trực tiếp bắt giữ trái phép ông Bùi Thanh Sơn là Nguyễn Thế Hưởng sinh năm 1994, trú tại xã Dân Chủ, thành phố Hòa Bình, Đinh Văn Hùng sinh năm 1979, trú tại xã Thái Thịnh, thành phố Hòa Bình, Trần Anh Hiệp sinh năm 1984, trú tại phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình, Nguyễn Đức Anh sinh năm 1997, trú tại xã Hùng Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án đã làm rõ nhóm đối tượng chủ mưu đứng sau gồm Phan Hồng Quân, Lại Quốc Việt tức Việt Cổn, đều sinh năm 1981, trú tại tổ 4 phường Thái Bình, thành phố Hòa Bình.
Trịnh Việt Tâm, sinh năm 1981, đặc biệt đối tượng Lại Quốc Việt đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, được tha tù năm 2012, là người trực tiếp chỉ đạo Hưởng, Hùng, Hiệp, Anh cưỡng ép đưa ông Sân đi.
Tổ chuyên án đã vận động ba đối tượng này ra đầu thú để hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Bước đầu các đối tượng khai nhận ông Bùi Thanh Sân có vay mượn số tiền 6 triệu đồng tại quán cầm đồ do Lại Quốc Việt quản lý nên các đối tượng trên đã đưa ông Sân về quán yêu cầu phải trả nợ.
Ông Sân nói chưa có tiền trả. Do đó, các đối tượng đã dùng vũ lực đánh ông Sân, chiếm đoạt trong ví số tiền 800.000 đồng, đồng thời bắt ông Sân viết giấy vay tiền với giá trị lớn hơn số tiền ông Sân đã vay là 27 triệu đồng.
Hành vi của nhóm đối tượng này có dấu hiệu của tội cướp tài sản và tội bắt giữ người trái pháp luật.
Cho đến thời điểm hiện nay, chúng tôi tiếp tục thu thập các cái tài liệu để làm rõ hơn vai trò của một số đối tượng khác trong cái vụ án này.
Trên thực tế là có rất nhiều bị hại vì lo sợ mà không trình báo đến cơ quan điều tra, cho nên là các đối tượng vẫn đứng ngoài vòng pháp luật.
Cho nên là qua vụ án này thì chúng tôi cũng cảnh báo đối với người dân phải nhanh chóng trình báo.
Với cơ quan điều tra về cái vụ việc.
Và cái thứ ba nữa là tuyên truyền làm sao cho người dân có một cái ý thức pháp luật, ý thức hiểu biết về cái việc vay nặng lãi.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình hoạt động tín dụng đen, ngoài việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Cấp ủy chính quyền địa phương cũng cần tăng cường tuyên truyền về phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này đến mọi người dân.
Đây cũng là một trong những thành tích xuất sắc của Công an Hòa Bình đạt được trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
bảo vệ an toàn tích nguyên án mộ tốt hai nghìn mười tám
2018. Ghi nhận chiến công của cán bộ chiến sĩ đơn vị, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen biểu dương và chúc mừng các lực lượng trong chuyên án.
Tại Bình Dương, tổ chức ăn nhậu tại phòng trọ rồi gây ồn ào giữa đêm khuya.
Hai thanh niên đã bị đâm khiến một người chết và một người bị thương nặng. Hiện đối tượng gây án đang bị tạm giữ.
Theo điều tra ban đầu, rạng sáng ngày 27 tháng 2, Hồ Thanh Phương trú tại thành phố Hồ Chí Minh vừa đi làm về chuẩn bị đi ngủ thì nghe tại phòng trọ kế bên ồn ào nên qua yêu cầu giữ yên lặng để mọi người được nghỉ ngơi.
Bực tức vì bị nhắc nhở thì Đặng Văn Thắng và Lê Hữu Đức cùng chú tại tỉnh Kiên Giang đã đuổi đánh Hồ Thanh Phương.
Bị đánh, Phương chạy về phòng của mình, lấy dao đâm nhiều nhát vào Thắng và Đức. Được người dân đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên Thắng đã tử vong, Đức đang trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi gây án, Phương đã ra cơ quan công an đầu thú.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đang phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan tiến hành xác minh làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của một người đàn ông ở dưới giếng tại một khu rẫy cà phê ở phường Đoàn Kết, thị xã Buôn Hồ.
Vụ việc được phát hiện vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua khi một người dân ở phường Đoàn Kết vào dãy cà phê của gia đình để phun thuốc cỏ thì phát hiện thi thể người đàn ông chết dưới giếng nước đang trong quá trình phân hủy nên trình báo cơ quan công an.
Nạn nhân được xác định là ông Phan Văn Thái ở phường Đoàn Kết, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Theo người nhà nạn nhân, ông Thái thường xuyên uống rượu và say xỉn. Vào tối ngày bốn Tết, ông Thái uống rượu rồi đi ra khỏi nhà, sau đó không thấy trở về.
Gia đình đã tổ chức đi tìm kiếm nhưng nhiều ngày vẫn không có tung tích.
Trong dịp lễ và mùa lễ hội thì một số người dân, trong đó có nhiều thanh thiếu niên, thường có thói quen là sử dụng rất nhiều rượu bia trong khi đi chúc Tết và ăn mừng tại các lễ hội. Bên cạnh những nguy cơ thường trực về an toàn giao thông thì việc mất kiểm soát bản thân sau khi sử dụng rượu bia cũng làm gia tăng hành vi cố ý gây thương tích hoặc chết người. Ghi nhận sau đây của phóng viên An ninh TV tại Lạng Sơn. Trong thời gian từ ngày 27 tháng Chạp đến ngày mùng 10 tháng Giêng, Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn xảy ra 6 vụ cố ý gây thương tích.
Trong đó có 2 vụ từ cố ý gây thương tích đã dẫn đến giết người, làm chết 2 người, bị thương 9 người.
Qua điều tra, tất cả các vụ việc trên đều có nguyên nhân từ việc uống rượu say, không làm chủ được hành vi của mình.
Điển hình khoảng 14 h 30 phút ngày 25 tháng 2, tức mùng 10 tháng Giêng.
Tại khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, xảy ra vụ xô xát đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên.
Hậu quả làm anh Triệu Xuân Bắc, trú tại khu dây thép tử vong trên đường đi cấp cứu.
Qua vận động đối tượng, 17 giờ cùng ngày, đối tượng Nguyễn Thành Quang, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn đã ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, đối tượng vẫn có biểu hiện chưa tỉnh rượu.
Ngày 26 tháng 2, qua công tác đấu tranh, đối tượng khai nhận vào trưa ngày 25 tháng 2, Quang cùng bạn bè lên dự lễ hội Đồng Đăng.
Và ăn cơm ở nhà người bạn.
Do uống quá nhiều rượu nên trong quá trình lưu thông di chuyển ra ngoài lễ hội.
Thấy bạn là Đinh Công Hưng, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, mâu thuẫn đánh nhau với anh Bắc.
Do quá say rượu không làm chủ được bản thân, Quang đã dùng dao đâm xuyên thấu phổi của anh Bắc.
Khoảng 10 giờ đến 11 giờ là tôi đi hội.
Thì lên đến nhà mấy người bạn trên Đồng Đăng thì tôi uống khá nhiều rượu, tôi say rồi.
Lúc đi về là xảy ra va chạm.
Thế là mấy anh ở trên Đồng Đăng này đánh thằng em tôi.
Đi cùng tôi, thế là tôi xuống là mấy anh lao vào đánh tôi.
Thì tôi mới cầm con dao, thế là tôi mới đâm.
Trong những năm gần đây, tội phạm cố ý gây thương tích trong dịp Tết và lễ hội trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn có chiều hướng gia tăng.
Nguyên nhân là do một số thanh thiếu niên thường sử dụng rất nhiều rượu trong dịp Tết và lễ hội.
Từ đó dẫn đến mất kiểm soát về lý trí.
Và khi chỉ có một xích mích.
Hay va chạm nhỏ xảy ra là đã xảy ra xô xát và cố ý gây thương tích, thậm chí dẫn đến chết người.
Tức là ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch 2018 thì vào khoảng 14 giờ 30 tại khu phố Suối, thị trấn Đồng Đăng xảy ra một vụ án mạng.
Sau khi vụ án mạng xảy ra thì phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an huyện Cao Lộc vận động đối tượng Nguyễn Thành Quang sinh năm 19.
Trú tại số 6 đường.
Trần Quang Khải, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn ra đầu thú.
Đối tượng khai nhận là đối tượng không có cái mâu thuẫn trước gì với bị hại.
Mà cái nguyên nhân nó dẫn đến cái vụ án mạng này nó là nguyên nhân là do cái đối tượng và bị hại thì đã uống rượu quá nhiều.
Sau khi có cái xích mích thì đã có những cái hành xử không đúng mực.
Dẫn đến cái hậu quả đáng tiếc đã xảy ra.
Mặc dù rất nhiều vụ án đau lòng xảy ra, song nhiều người dân vẫn chưa ý thức được hậu quả của việc sử dụng quá nhiều rượu.
Dẫn đến việc thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật, thậm chí tước đoạt đi tính mạng, sức khỏe người khác và phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Vì vậy, để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa loại tội phạm này, từng người dân phải nâng cao ý thức.
Tránh sử dụng rượu say, mất kiểm soát bản thân, khi ân hận thì cũng đã quá muộn.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 27 tháng 2, tức ngày 12 tháng Giêng âm lịch, lễ hội Lim, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh chính thức bắt đầu.
Mặc dù ngày 13 mới là chính hội, nhưng ngay từ ngày đầu khai hội thì lễ hội đã thu hút hàng vạn lượt du khách đến du xuân chảy hội.
Đến thời điểm này, công tác đảm bảo an ninh trật tự cho lễ hội Lim 2018 đã hoàn tất.
Lực lượng công an đã tăng cường thêm hàng trăm cán bộ chiến sĩ để làm công tác phân luồng giao thông, đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vui chơi.
Theo ban tổ chức, lễ hội năm nay sẽ tiếp tục áp dụng những biện pháp nhắc nhở, tuyên truyền và đề nghị các câu lạc bộ tham gia biểu diễn ký cam kết.
Người nào vi phạm sẽ có biện pháp mạnh tay là không cho biểu diễn trong những kỳ lễ hội sau và không được tham gia những chương trình văn hóa nghệ thuật do địa phương tổ chức.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Những diễn biến mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và chuyển tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Còn ngay bây giờ thì mời chị Thu Thủy và anh Anh Vũ tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi với những thông tin mà chị vừa chuyển tới quý vị khán giả.
Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại T121 K7, phường Mông Dương, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Là đối tượng Đoàn Văn Thắng, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Vĩnh Trung, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Ngoài ra còn có đối tượng Vũ Đức Ngọc, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ 7, khu Công Nông.
Phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, bị công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định truy nã về tội cướp giật tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.